Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, chương trình xây dựng nông thôn mới tại Quảng Ngãi đã và đang bộc lộ những bất cập, vướng mắc từ cơ chế chính sách đặc thù vùng đến những khó khăn nội tại của địa phương.
Đây cũng là nguyên nhân khiến Quảng Ngãi thực hiện chậm lộ trình xây dựng nông thôn mới so với kế hoạch.
Từ thực tế và những bài học kinh nghiệm sau 5 năm xây dựng nông thôn mới tại Quảng Ngãi sẽ là cơ sở, tiền đề quan trọng để tỉnh có những bứt phá mạnh mẽ hơn nữa trong xây dựng nông thôn mới thời gian tới.
Cũng như đẩy nhanh tiến trình hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn theo tinh thần nghị quyết số 26 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Điều này cũng đã tác động không nhỏ đến việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Vì vậy, việc chủ động và sáng tạo trong thực hiện chương trình có ý nghĩa rất quan trọng để triển khai thành công chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn tỉnh.
Những đường làng ngõ xóm khang trang, những con đường bê tông mới thay thế cho đường cũ.
Sau 5 năm, từ những vùng nông thôn hạ tầng yếu kém, xuống cấp đã được thay thế bằng những công trình kiên cố, khang trang cho đời sống bà con vùng nông thôn.
Qua một thời gian thực hiện thì chúng tôi cũng rút ra một số kinh nghiệm.
Nếu cùng một có cái xã mà giống nhau về mặt kinh tế xã hội, phát triển tương đương với nhau thôi.
Nhưng mà nếu mà cán bộ ở đó làm tốt thì cái việc phát triển của cái đạt cái tiêu chí nó cô nhanh hơn là so với những cái xã mà cán bộ công chức ở đó.
Tức là chưa nhận thức rõ hoặc là gọi là chúng ta gọi là cái từ là hơi yếu thì nó sẽ khác nhau xa.
Qua quá trình xây dựng nông thôn mới thì bản thân cũng như gia đình thì vô cùng hưởng ứng.
Và rất vui mừng được nhà nước tạo điều kiện và xây dựng lên cái nông thôn mới.
Là vùng chịu nhiều ảnh hưởng thiên tai, Quảng Ngãi luôn đối diện với mưa lũ.
Do vậy, khi triển khai chương trình nông thôn mới, Quảng Ngãi đã xây dựng hạ tầng gắn kết với chức năng phòng tránh lũ cho các vùng trũng, vùng ven sông, ven biển.
Các công trình nông thôn mới xây dựng kiên cố, phù hợp với cứu nạn khi có bão lũ xảy ra.
Những công trình nông thôn mới đặc thù không chỉ thay đổi đời sống bà con nhân dân vùng quê nghèo khó mà còn giúp người dân nơi đây sống chung an toàn trong thiên tai hiểm họa.
Đây là một trong những kết quả nổi bật, sáng tạo trong xây dựng nông thôn mới của tỉnh miền Trung này.
Xây dựng nông thôn mới chúng tôi luôn bao giờ cũng phải gắn kết với việc mà vừa phát huy tác dụng xây dựng được nông thôn mới, vừa với đặc thù vùng lũ.
Ví dụ như công trình cơ sở hạ tầng khi nhà nước đầu tư với nhiều trường học, trạm y tế.
Và trụ sở ủy ban, chúng tôi cũng phải đề nghị kiến nghị cấp trên là phải quan tâm nó khác với địa phương khác, vừa đảm bảo xây dựng được cái hạ tầng cơ sở nhưng vừa đảm bảo được ở trong vùng lũ.
Khi mà lũ lụt xảy ra thì nhân dân địa phương có nơi trốn lũ để mà giảm thiểu đến thiệt hại thấp nhất về người và tài sản khi lũ xảy ra.
Thì kể cả các tuyến đường bê tông giao thông nông thôn, quan điểm của địa phương chúng tôi là khi xây dựng.
Vẫn gắn kết với việc trốn lũ chạy lũ.
Của bà con nhân dân. Trong 5 năm qua, Quảng Ngãi đã huy động được trên 6.370 tỷ đồng từ ngân sách, vốn lồng ghép, tín dụng, xã hội hóa doanh nghiệp và sự đóng góp tích cực của nhân dân để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Từ nguồn vốn này, Quảng Ngãi đã phân khai cho các xã điểm nông thôn mới, hỗ trợ các vùng đặc biệt khó khăn, bãi ngang ven biển để phấn đấu đạt chuẩn.
Sau 5 năm thực hiện, Quảng Ngãi đã xây dựng 127 tuyến đường xã.
Với tổng chiều dài 71,8 km, xây mới và nâng cấp 60 nhà văn hóa, khu thể thao thôn, xã, 20 trường học bậc mầm non, tiểu học và nhiều hạ tầng tiện ích phục vụ đời sống dân sinh.
Sau 5 năm thực hiện, Quảng Ngãi đã có 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới, 60 xã đạt từ 10 đến 18 tiêu chí nông thôn mới với nhiều khởi sắc vượt trội.
Cuộc vận động toàn dân tham gia chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới đã tạo được sự đồng thuận.
Ủng hộ của nhân dân.
Đông đảo nhân dân tự nguyện tham gia đóng góp xây dựng nông thôn mới bằng các công việc cụ thể như hiến đất làm đường, làm kênh mương thủy lợi, xây dựng các công trình công cộng.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, qua thực tế triển khai xây dựng nông thôn mới tại Quảng Ngãi cũng đã bộc lộ nhiều vướng mắc bất cập khi triển khai các chính sách, các tiêu chí không phù hợp với thực tế địa phương.
Những bất cập này vượt quá sức đối với các xã điểm xây dựng nông thôn mới.
Cũng như các ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi.
Ba Động là xã được huyện Ba Tơ chọn làm điểm xây dựng nông thôn mới.
Sau 5 năm triển khai xây dựng, xã đã đạt 15 trên 19 tiêu chí.
Thực tế trong số 15 tiêu chí đạt được là từ nguồn lực lồng ghép các chương trình dự án đầu tư cho miền núi như 135, 30A và các chương trình đầu tư trước đó.
Ngoài những nguồn vốn sẵn có, xã chưa tự phát huy được nội lực trong xây dựng nông thôn mới.
Việc vận động hiến đất mở đường, xây dựng hạ tầng, bảo vệ môi trường chưa vận động người dân tích cực tham gia.
Do vậy, sau 5 năm thực hiện, ngoài 15 tiêu chí đạt được thì hiện nay còn 4 tiêu chí rất khó khăn.
Đó là môi trường, an ninh trật tự, tỷ lệ hộ nghèo và cán bộ xã chưa đạt chuẩn.
Mục tiêu của xã điểm này là đến năm 2018 sẽ đạt xã chuẩn nông thôn mới.
Trong quá trình thực hiện.
Thì nó cũng còn vướng một số vấn đề.
Thứ nhất là cái vấn đề là hộ nghèo, cái thứ hai là về cái thu nhập và về cái thứ ba là về cái môi trường.
Đó là những cái vấn đề mà địa phương đang rất là quan tâm.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới ở miền núi Quảng Ngãi.
Nhiều tiêu chí nông thôn mới không phù hợp khi áp dụng giữa đồng bằng và miền núi.
Các tiêu chí về thu nhập, giáo dục, trường học, chợ khu vực miền núi không thể thực hiện như các vùng đồng bằng.
Những bất hợp lý này.
Đã làm trì trệ quá trình xây dựng nông thôn mới ở miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Sau 5 năm xây dựng nông thôn mới, các huyện miền núi hạ tầng giao thông thông suốt.
Kết nối đồng bằng với núi cao, là trợ lực giúp các huyện miền núi thoát nghèo.
Tuy nhiên, sau 5 năm, Quảng Ngãi vẫn chưa có xã miền núi đạt chuẩn nông thôn mới.
Năm xã dự kiến đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2016 2017 đều chậm tiến độ.
Tất cả miền núi và đồng bằng.
Cũng là thực hiện giống nhau.
Do đó mà tôi thấy như thế thì rất là khó khăn đối với các huyện miền núi.
Mà nếu như thế thì các huyện núi rất là khó mà đạt được cái 19 tiêu chí này.
Do đó chúng ta cũng nên và coi như là phân ra các vùng miền.
Đặc biệt nhất là huyện miền núi mà vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nó có cái tập quán, cái sinh hoạt cũng như là cái điều kiện về kinh tế riêng.
Quảng Ngãi có 14 huyện, thành phố.
Trong đó có huyện đảo Lý Sơn.
Là huyện đảo tiền tiêu.
Quảng Ngãi đã tập trung nguồn lực đầu tư cho Lý Sơn xây dựng nông thôn mới.
Là xã điểm của huyện Lý Sơn.
Theo kế hoạch, năm 2015, xã An Hải sẽ đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên, sau hơn 4 năm thực hiện, xã An Hải chỉ đạt 13 trên 19 tiêu chí.
Tiêu chí còn lại là giao thông, môi trường, thu nhập, hộ nghèo, trường học, văn hóa.
Vẫn chưa đạt chuẩn nông thôn mới.
Theo các ngành chức năng Lý Sơn.
Sáu tiêu chí chưa đạt chuẩn, có nhiều bất hợp lý khi áp dụng đối với vùng biển đảo.
Tiêu chí giao thông quy định đường giao thông nông thôn phải rộng 3,5 mét.
Với tiêu chí trường học thì số mét vuông cho mỗi học sinh phải đạt không dưới 10 mét vuông.
Tiêu chí này cũng là thách thức lớn cho huyện đảo khi đất tự nhiên trên đảo hạn chế.
Bên cạnh đó, những tiêu chí về thu nhập bình quân đầu người cao hơn 1,5 lần của tỉnh.
Tỷ lệ hộ nghèo thấp.
Cũng không thể thực hiện trong thời gian ngắn.
Đối với vùng biển đảo.
Về cái đường giao thông nông thôn thì mở rộng thì xin là ở theo tiêu chuẩn ở 2 mét.
Theo cái đường thông không nằm ở cái bom Việt Nam, cái việc trường.
Giống theo cái tỷ lệ mà số mấy theo theo thành phố, không theo ở đồng bằng nông thôn.
Sau hơn 4 năm xây dựng nông thôn mới ở Lý Sơn.
Xã điểm An Hải chỉ đạt 13 trên 19 tiêu chí.
xã an vĩnh chỉ đạt mười trên mười chín tiêu chí

Xã An Bình chỉ đạt 6 trên 19 tiêu chí.
Chính quyền địa phương cho rằng.
Nguyên nhân các xã đảo chậm đạt nông thôn mới là do vướng mắc về chính sách, tiêu chí khi thực hiện.
Những nguyên nhân khách quan này, ngoài sự điều chỉnh, khả năng của chính quyền địa phương.
Dù các xã đảo đã đưa ra nhiều giải pháp, nhưng đến nay các tiêu chí này vẫn chưa thể hoàn thành.
Và các xã đảo sẽ không thể đạt được nông thôn mới nếu không có sự điều chỉnh cho phù hợp với thực tế.
Sau 5 năm triển khai chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, tỉnh Quảng Ngãi có 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên, sau niềm vui đó thì tỉnh Quảng Ngãi đang đối diện với tình trạng nợ đọng nông thôn mới.
Hậu của xây dựng nông thôn mới ở Quảng Ngãi là loay hoay, lúng túng, tìm cách trả nợ đọng xây dựng cơ bản lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Xã Bình Dương, huyện Bình Dương là xã điểm đầu tiên của tỉnh Quảng Ngãi đạt chuẩn nông thôn mới năm 2000.
Để đạt được xã chuẩn nông thôn mới, Bình Dương đã sử dụng ngân sách và huy động nguồn lực 71 tỷ đồng để thực hiện 19 tiêu chí.
Tuy nhiên, sau khi hoàn thành chương trình cũng là lúc địa phương này gánh nỗi lo nợ gần 10 tỷ đồng xây dựng cơ bản.
Giải pháp mà để mà thanh toán cái nợ này thì Ban Thường vụ Đảng ủy có đề nghị theo cái quy hoạch sử dụng đất từ năm 2011 đến năm 2000.
Thì chúng ta có quy hoạch đất ở khu dân cư đó.
Thì do cho cấp xã tổ chức đầu tư khu dân cư và cũng tổ chức đấu giá đúng theo quy trình của nhà nước.
Thì trên cơ sở này chúng ta mới lấy cái lợi nhuận mà từ cái đấu giá đất đó để thanh toán các cái nợ công trình đầu tư xây dựng cơ bản của trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Thực tế tại Quảng Ngãi trong quá trình xây dựng nông thôn mới để đạt được tiến độ theo yêu cầu chuẩn nông thôn mới.
Nhưng nguồn ngân sách hàng năm đưa về địa phương hạn chế.
Nên các ngành địa phương phải ứng vốn, vay mượn.
Không có quy định chặt chẽ, không có những hạn mức nhất định trong đầu tư vốn.
Nên các xã nông thôn mới không kiểm soát được nguồn kinh phí.
Đầu tư tràn lan, ồ ạt, chạy theo tiến độ.
Sau 5 năm thực hiện, Quảng Ngãi đối diện với tình trạng nợ đọng kéo dài với khoản nợ 235 tỷ đồng.
Trong đó nợ đọng xây dựng cơ bản của các xã trong toàn tỉnh là 122 tỷ đồng.
Nợ đọng của 11 xã nông thôn mới gần 113 tỷ đồng.
Có thể khẳng định, chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới của tỉnh Quảng Ngãi đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Trong điều kiện còn nhiều khó khăn, nhưng Quảng Ngãi đã nỗ lực tranh thủ mọi nguồn lực để xây dựng nông thôn mới.
Kết cấu hạ tầng nông thôn thay đổi, đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội địa phương, nâng cao mức sống, đời sống cho người dân.
Tuy nhiên, cùng với kết quả đó, những bất cập từ thực tế đã ảnh hưởng đến chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới tại Quảng Ngãi.
Đánh giá toàn diện chương trình xây dựng nông thôn mới tại Quảng Ngãi cho thấy, tiến độ thực hiện chương trình còn chậm, không đồng đều giữa các vùng miền.
Số xã đạt nông thôn mới chỉ chiếm 6,7%. Tỷ lệ này khá thấp so với mục tiêu năm 2015.
Số xã và một huyện đạt tiêu chí nông thôn mới theo nghị quyết số 03 của Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Để mục đích của chương trình thành hiện thực thì cần có sự điều chỉnh về chính sách, tiêu chí phù hợp với nội tại của các vùng đặc thù.
Phải đặt ra một số cái chính sách về khuyến khích phát triển sản xuất, khuyến khích xây dựng những cái mối liên kết trong sản xuất để làm sao.
Những sản phẩm chủ lực của tỉnh phải gắn với được một doanh nghiệp tiêu thụ, từ đó chúng ta mới giải quyết được bài toán thị trường cho nông sản của tỉnh.
Và tôi cho rằng một cái nữa mà cần hết sức quan tâm đó là đối với miền núi phải có giải pháp riêng, nó phù hợp với cái điều kiện của nó.
Trước mắt tôi cho rằng hiện nay ở miền núi phải tập trung làm hai cái việc, hai chương trình mục tiêu, đó là chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo và chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Qua câu chuyện tại xây dựng nông thôn mới ở Quảng Ngãi.
Cho thấy, để chương trình xây dựng nông thôn mới đi vào thực chất và tạo ra sự chuyển biến tích cực cho bộ mặt nông thôn Việt Nam.
Tại mỗi địa phương cần căn cứ theo đặc thù của mình để xây dựng các chính sách cho phù hợp, tận dụng mọi nguồn lực đầu tư cho nông thôn mới.
Huy động sức dân hợp lý sẽ thúc đẩy phong trào sâu rộng, mang lại những hiệu quả thiết thực, tạo diện mạo mới cho bộ mặt kinh tế xã hội của địa phương.
Nhưng quan trọng hơn, đã tạo dựng được niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Và tin vào phong trào nông thôn mới để chung tay xây dựng quê hương giàu đẹp văn minh.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm, xin gửi về địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, địa chỉ số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.